Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ vinh dự được đại diện Bộ Công an.
Giao lưu trực tiếp tại hội nghị tuyên dương tôn vinh điển hình tiên tiến toàn quốc.
Hội nghị tôn vinh những gương mặt điển hình tiên tiến toàn quốc sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 6.
Tại Hà Nội. Có 7 cá nhân xuất sắc đã được chọn để tham gia giao lưu trực tiếp tại sự kiện này.
Gồm các anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua và các gương điển hình.
Tiên tiến trong các phong trào thi đua yêu nước. Các cá nhân xuất sắc đại diện cho khoảng 700 điển hình.
Tiên tiến được các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương và địa phương giới thiệu, đại diện cho các tập thể.
Cá nhân tiêu biểu, người trực tiếp lao động sản xuất, công tác trên các lĩnh vực, vùng miền, gồm kinh tế.
Văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, ngoại giao và các lĩnh vực khác.
Trong dịp này, Thủ tướng Chính phủ sẽ trao bằng khen cho 75 cá nhân tiên tiến tiêu biểu nhằm tôn.
Vinh thành tựu của các điển hình tiên tiến tại hội nghị. Trung tá Nguyễn Chí Thành đã được vinh dự.
Trở thành một trong 7 cá nhân được chọn tham gia giao lưu trong hội nghị này. Với hơn 22 năm kinh nghiệm.
Làm việc, Trung tá Nguyễn Chí Thành luôn thể hiện sự mưu trí, dũng cảm và tận tụy trong việc thực.
Hiện nhiều nhiệm vụ chữa cháy và cứu hộ nguy hiểm, đã cứu sống nhiều người. Hiện tại, Bộ Công an đang.
Tiến hành việc thu thập ý kiến của nhân dân về việc xét tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho Trung tá Nguyễn Chí Thành.